Sáng nay ngày 20 tháng 1, tại Sở Chỉ huy Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam đã chủ trì buổi hội đàm với đoàn chủ nhiệm quân y.
Quân đội Vương quốc Anh và Bắc Ireland do Thiếu tướng Martin Bricknell, chủ nhiệm quân y làm trưởng đoàn.
Tại buổi hội đàm, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh hoan nghênh đoàn chủ nhiệm quân y Anh tới thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thiếu tướng Martin Bricknew thông báo tóm tắt kết quả làm việc của đoàn với Cục Quân y.
Và Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam trong ngày 19 tháng 1, chia sẻ một số kinh nghiệm của quân đội Anh.
Trong triển khai bệnh viện giã chiến cấp 2 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình, trong đó có quá trình chuẩn bị nhân lực.
Trang bị, huấn luyện tiền triển khai, đàm phán với Liên Hợp Quốc và triển khai lực lượng, trang bị của Bệnh viện Dã chiến Anh tới phái bộ UNMIK.
Đánh giá cao những chia sẻ của Thiếu tá Martin Bridgenew, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh đề nghị Cục Quân y Anh.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động.
Hợp tác mang tính thiết thực với các cơ quan, đơn vị liên quan của Quân đội Nhân dân Việt Nam.